Liên quan đến sự cố nổ thiết bị lọc bụi D3 tại lò luyện vôi của Formosa vào lúc 21 h ngày 30 tháng 5.
Sáng nay, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh cùng tổ giám sát của Bộ Tài nguyên và Môi trường, đại diện Formosa.
Đã đến hiện trường xác định nguyên nhân cũng như triển khai các giải pháp khắc phục sự cố.
Trên cơ sở đánh giá của đoàn chuyên gia và các ngành chức năng.
Bước đầu xác định nguyên nhân sự cố nổ là do bụi phát sinh từ quá trình nhập nguyên liệu vào lò.
Kết hợp với hơi nước bay lên từ quá trình sấy, đốt lò, nung vôi đã bám dính vào thành vách của thiết bị lọc bụi.
Gây tắc nghẽn quá trình lưu thông khí, gây chênh lệch áp suất và dẫn đến làm bục thiết bị lọc bụi túi vải tại lò vôi số 1.
Theo đánh giá, sự cố nổ thiết bị lọc bụi không làm ảnh hưởng đến quá trình vận hành thử nghiệm của lò cao số 1.
Sau khi xảy ra sự cố, đối tác thi công sẽ tiến hành các giải pháp khắc phục hệ thống.
Dự kiến trong vòng 15 ngày sẽ hoàn thành việc khắc phục.
Sau khi đi thị sát hiện trường sự cố, đồng chí Lê Đình Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh cho rằng.
Mặc dù đây là trục trặc kỹ thuật nhỏ, nhưng Formosa phải nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Trong thời gian sớm nhất phải khẩn trương đánh giá, xác định đầy đủ nguyên nhân sự việc một cách khách quan.
Khoa học, thông tin chính xác để các cơ quan chức năng và dư luận được biết.
Đồng thời, rà soát lại các hạng mục công trình còn lại, bảo đảm an toàn tối đa cho vận hành chạy thử.